Tại nhà khách Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã tiếp Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Điều phối An ninh Singapore Tiêu Chí Hiển.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cảm ơn lãnh đạo Singapore đã gửi thư chia buồn và ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Tiêu Chí Hiền và phu nhân đã sang dự lễ tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho rằng, sinh thời, Chủ tịch nước Trần Đại Quang luôn hết lòng ủng hộ cho quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore.
Chủ tịch nước mất đi là một mất mát lớn đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam cũng như đối với quan hệ hai nước.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình trân trọng và đánh giá cao những chia sẻ tin cậy của lãnh đạo Singapore về đường hướng chính sách phát triển kinh tế xã hội, phát triển Đảng trong thời đại mới.
Mong Singapore tiếp tục hỗ trợ đào tạo, bồi dưỡng cho cán bộ Đảng Cộng sản Việt Nam và tích cực trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác xây dựng Đảng, công tác chuẩn bị nhân sự cấp cao.
Hai bên cũng đánh giá cao việc thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực an ninh luật pháp, đặc biệt là an ninh mạng.
Đánh giá cao Singapore trên cương vị chủ tịch ASEAN đã đạt được những thành công nhất định, đảm bảo các nguyên tắc quan trọng của ASEAN cũng như hài hòa lợi ích giữa các bên.
Phó Thủ tướng mong muốn Singapore phối hợp tích cực với Việt Nam trong năm Việt Nam làm Chủ tịch ASEAN 2020, nhằm đề ra các sáng kiến chủ đề phù hợp nhất trong các lĩnh vực hai bên cùng quan tâm và có lợi ích.